Thái Lan đang có nguy cơ mất vị trí xuất khẩu gạo lớn thứ hai trên thế giới và Việt Nam có thể soán ngôi.
Tất cả những vấn đề này sẽ khiến Thái Lan có nguy cơ rớt xuống vị trí thứ ba các nước xuất khẩu gạo lớn trong năm nay.
Trong đó Việt Nam sẽ chiếm vị trí thứ hai.
Hiện Việt Nam thành công trong xuất khẩu gạo là nhờ giá rẻ hơn so với Thái Lan.
Và họ khai thác các thị trường gạo quan trọng như Trung Quốc, Hồng Kông, Philippines và Malaysia tốt hơn.
Ngoài ra còn các yếu tố rủi ro khác, chính là Hiệp định Thương mại Tự do EU Việt Nam EVFTA vừa được thông qua.
Và Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP đã thực thi sẽ cho phép Việt Nam mở rộng thị trường xuất khẩu.